Như mọi năm, dịp Tết Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 luôn là thời điểm mà các em nhỏ hết sức mong đợi.
Còn đối với các em nhỏ tại Bệnh viện Nhi Trung ương, mặc dù không có được một ngày Tết thiếu nhi trọn vẹn bên gia đình.
Nhưng với sự quan tâm hỗ trợ từ phía bệnh viện cũng như các nhà hảo tâm đã phần nào giúp cho các em nhỏ có một cái Tết thiếu nhi tràn đầy yêu thương và ấm áp.
Chỉ mới 8 giờ sáng nhưng không khí tại Bệnh viện Nhi Trung ương đã rất sôi động.
Nhiều bệnh nhi và người thân đã có mặt từ rất sớm và tham gia nhiều hoạt động vui chơi bổ ích cũng như nhận được nhiều món quà nhỏ yêu thương.
Đây thực sự là món quà tinh thần đáng quý.
Các con lại có không gian vui rất là thích, các cháu rất là thích. Từ bé đến giờ lần đầu tiên các cháu được trải nghiệm như thế này. Cảm thấy rất là vui và hạnh phúc vì các con được vui chơi, tại vì ở đây là các con là đều điều trị ở đây, không có thời gian là vui chơi. Ở đây chương trình đã tạo điều kiện cho chúng ta là vui chơi. Chương trình Ngày hội của bé được Bệnh viện Nhi Trung ương tổ chức hàng năm cho khoảng hơn 1.500 bệnh nhi đang điều trị.
Với mong muốn kịp thời động viên, chia sẻ và tiếp thêm nghị lực cho các em vượt qua nỗi đau bệnh tật.
Nhân dịp này, bệnh viện cũng đã đón nhận 7.000 suất quà, hỗ trợ cho 330 bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn với tổng kinh phí 645 triệu đồng cùng hàng nghìn suất cơm miễn phí.

Nhi trọn vẹn và ấm áp như thế này sẽ trở thành một bữa tiệc dành cho các em nhỏ.